Cuộc chiến với tội phạm mua bán, tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy được xác định là cuộc chiến khó khăn lâu dài.
Để đẩy lùi loại tội phạm của các loại tội phạm ra khỏi địa bàn, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã và đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi địa bàn, góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.

Các cơ quan quản lý nhà nước đã thảo luận và đưa ra nhiều giải pháp nhằm tháo gỡ vấn đề này.
Thủ tục hải quan minh bạch, hiệu quả để giảm chi phí, tăng tính dự đoán là mong muốn chung của các doanh nghiệp logistics.
Đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam kiến nghị cần nhanh chóng xây dựng và sử dụng hệ thống trao đổi điện tử.
Các dữ liệu giữa doanh nghiệp hải quan và các cơ quan liên quan trên nền tảng mạng một cửa quốc gia sẵn có và tiến tới trên nền tảng phần mềm hải quan miễn phí.
Đại diện Tổng cục Hải quan cho biết, bên cạnh việc hoàn thiện hệ thống thể chế, văn bản quy phạm pháp luật.
Thời gian tới, Hải quan Việt Nam sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính một cách sâu rộng, toàn diện nhằm giảm thời gian thông quan hàng hóa.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp, trong đó tái thiết kế tổng thể hệ thống công nghệ thông tin ngành hải quan hướng tới hải quan số, hải quan thông minh.
Ngoài ra, đa dạng hình thức vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu, chủ động phương tiện vận tải quốc tế để tránh phụ thuộc cũng là một giải pháp quan trọng.
Hiện hãng vận tải hàng không chuyên dụng IBB Air Cargo do doanh nghiệp trong nước sáng lập cũng đang được cơ quan chức năng xem xét trình chính phủ.
Kỳ vọng khi đưa vào khai thác sẽ góp phần kéo giảm chi phí xuất nhập khẩu cho doanh nghiệp.
Tiếp tục triển khai các nhiệm vụ nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ nhằm giải quyết các bài toán lớn cho hoạt động chuyển đổi số của Thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong quý 2 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên thì để thực hiện được nhiệm vụ này thì các sở ban ngành cũng có một số đề xuất kiến nghị để công tác triển khai được hiệu quả và phù hợp với tình hình thực tế.
Tại phiên họp về tình hình kinh tế xã hội quý 1 và nhiệm vụ trọng tâm quý 2 của tp hcm.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố cho biết, hiện nay Bộ Công an và Công an thành phố đang đẩy mạnh thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Về ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Song song đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có quyết định thành lập ban chỉ đạo về chuyển đổi số của thành phố.
Vì vậy, Giám đốc Công an thành phố đề xuất cần bổ sung một số nội dung vào nhiệm vụ trọng tâm để thực hiện hiệu quả mục tiêu đã đề ra.
Trong cái nhiệm vụ trọng tâm giải pháp của quý 2 năm 2022, chúng ta có nêu lên trong nhiệm vụ số 14 có đề cập đến là cái diễn đàn kinh tế và công tác chuyển đổi số và kinh tế chia sẻ.
Để báo cáo mãi với các đồng chí là tôi đề xuất là thêm một cái nội dung này là vào trong cái nhiệm vụ giải pháp số 14.
Đó là chúng ta trong cái quý 2 này, tháng 4, tháng 5, chúng ta sẽ quyết liệt triển khai.
Triển khai.
Năm 4 năm của thành phố và triển khai các cái tổ ban chỉ đạo của cấp quận huyện thành phố Thủ Đức để cho nó kịp thời với tiến độ.
Cũng liên quan đến việc ứng dụng công nghệ thông tin chuyển đổi số, Sở Y tế Tp Hcm cho rằng bên cạnh đề xuất ưu tiên nguồn lực cho ngành y tế.
Sớm ban hành chính sách để lực lượng nhân viên y tế yên tâm bám việc.
Thì các quận quyện cần nhanh chóng cập nhật số liệu trên nền tảng sổ sức khỏe điện tử để Sở Y tế nắm và theo dõi.
các quận quyền cần nhanh chóng cập nhật số sở y tế tp hcm cho rằng bên cạnh đề xuất ưu tiên mùn lực cho ngành y tế yên tâm bán việc